Thưa quý vị, chiều nay Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, thống lĩnh lực lượng vũ trang nhân dân, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh cùng ngài David Hurley, toàn quyền Australia đã đến thăm và làm việc tại Cục gìn giữ hòa bình Việt Nam nhân dịp ngài đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Phát biểu tại sự kiện, Chủ tịch nước nhấn mạnh, hoạt động này không chỉ động viên tinh thần các chiến sĩ mũ nồi xanh của Việt Nam mà còn góp phần tăng cường và làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa Việt Nam và Australia, đặc biệt là trong lĩnh vực gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.

Quốc năm 2014, lực lượng gìn giữ hòa bình Việt Nam đã không ngừng lớn mạnh, tham gia ngày càng sâu rộng, góp phần khẳng định vị thế của đất nước và lan tỏa hình ảnh Việt Nam yêu chuộng hòa bình, hữu nghị với bạn bè quốc tế.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, để đạt được những kết quả tốt đẹp đó, ngoài sự quan tâm chỉ đạo thường xuyên của Đảng, Nhà nước, sự ủng hộ giúp đỡ của các ban, bộ ngành trung ương và nhân dân cả nước, không thể không nhắc đến sự hợp tác, hỗ trợ quý báu của các đối tác quốc tế, trong đó Australia là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu.
Với bề dày kinh nghiệm về đào tạo, huấn luyện, triển khai lực lượng tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, Australia luôn dành sự quan tâm đặc biệt, ủng hộ và hỗ trợ tích cực, hiệu quả.
Cho Việt Nam trong quá trình tham gia hoạt động này.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam, Chủ tịch nước trân trọng gửi lời cảm ơn đến chính phủ Australia và mong muốn hai nước tiếp tục là đối tác chiến lược, tiếp tục nhận được sự hỗ trợ thiết thực, hiệu quả hơn nữa đối với các hoạt động gìn giữ hòa bình của Việt Nam trong thời gian tới.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng và toàn quyền Australia đã cùng ký sổ lưu niệm và trồng cây tại trụ sở Cục gìn giữ Hòa bình Việt Nam.
Chủ tịch nước nhấn mạnh đây là cây hòa bình, tượng trưng cho quan hệ hai nước.
Và biểu thị mong muốn hai bên sẽ vun đắp mối quan hệ ngày càng phát triển hơn nữa.